Là nơi diễn ra tuần lễ cấp cao APEC 2017, thành phố Đà Nẵng đã dành nhiều nguồn lực nâng cấp hạ tầng giao thông.
Chỉnh trang đô thị. Đến thời điểm hiện tại, các đơn vị thi công đang gấp rút đẩy nhanh tiến độ, phấn đấu hoàn thành trong tháng 6 tới.
Đường Đống Đa, một trong những tuyến đường được thành phố Đà Nẵng chủ trương cải tạo, chỉnh trang phục vụ tuần lễ cao cấp APEC.
Trong những ngày này, không khí thi công ở đây rất khẩn trương, đơn vị thi công đang hết sức nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Cố gắng hoàn thành đúng hoặc sớm hơn tiến độ cam kết.
Trong quá trình chúng tôi thi công thì chúng tôi cũng chia ra là 6 đội và một đội như vậy là 10 người.
Và chúng tôi đào làm hình thức là cuốn chiếu, làm tới đâu chúng tôi sẽ đổ bê tông tươi tới đó.
Trong quá trình đổ bê tông tươi thì chúng tôi lại quay lại lót gạch và cũng là đảm bảo tiến độ và là chất lượng.
Hiện trên nhiều tuyến đường như Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Lương Bằng, Trường Trinh, Tôn Đức Thắng.
Công tác sửa chữa, nâng cấp cũng được các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Trong đó có nhiều tuyến dự kiến sẽ hoàn thành trước thời gian quy định.
Khi nhận được sự đồng ý, ủng hộ của người dân cũng như các đơn vị liên quan.
Tất nhiên mà khi mà làm thì cũng ảnh hưởng đến người dân, nhưng mà điều làm mà đẹp đường phố thì mình ủng hộ thôi.
Ví dụ như bản thân nhà tôi thì tôi ủng hộ cả điện, cả nước, tạo hết mọi điều kiện cho họ làm.
Nằm trong hạng mục các công trình phục vụ APEC, Đà Nẵng có 28 tuyến đường được cải tạo.
Nâng cấp với số vốn trên 240 tỷ đồng. Đến nay có nhiều tuyến cơ bản đã hoàn tất công tác.
Chỉnh trang, những tuyến còn lại đang được gấp rút thi công, thời gian hoàn thiện dự kiến vào cuối tháng 6 tới.
Chúng tôi đã thi công được khoảng 50% khối lượng. Thì đối với các đơn vị thi công thì.
Chúng tôi yêu cầu các đơn vị thi công phải tuân thủ nghiêm khắc công tác.
Bảo đảm chất lượng như là vệ sinh và yêu cầu về mỹ quan của công trình để phục vụ tốt nhất cho tuần lễ cấp cao APEC.
Dự kiến đến cuối tháng 6 2017 này thì chúng tôi sẽ hoàn thành các tuyến đường này.
Sẽ là cú hích cho phát triển kinh tế xã hội việc Đà Nẵng tổ chức tốt tuần lễ cấp cao APEC, trong đó bảo đảm hạ tầng giao thông.
Mỹ quan đô thị không chỉ tạo hiệu ứng tốt trong việc quảng bá hình ảnh với bạn bè quốc tế mà còn đáp ứng.
Yêu cầu phát triển du lịch của địa phương trong những năm tiếp theo.